Mặc dù trước đó Việt Nam đã có quan hệ ngoại giao song phương với 22 trên 27 nước thành viên của EU hiện nay.
Song việc thiết lập quan hệ với EC là một chủ thể đặc biệt với các nước thành viên Tây Âu là một sự kiện có tính then chốt đối với công cuộc đổi mới của Việt Nam.
Có thể nói, EC là một trong những đối tác tiên phong trong việc ghi nhận những động thái thay đổi của Việt Nam.
Ngày 17 tháng 7 năm 1995, Việt Nam và Liên minh châu Âu EU đã ký kết hiệp định khung về hợp tác FCA.
Đây là dấu mốc quan trọng trong thiết lập cơ sở pháp lý cho việc xây dựng quan hệ giữa hai bên, mở rộng quan hệ đối tác ngoài phạm vi hợp tác nhân đạo ban đầu.
Trải qua 30 năm, trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có nhiều biến động, quan hệ Việt Nam EU ngày càng phát triển tốt đẹp.
Trong 30 năm qua thì chúng ta đã phát triển cái quan hệ đối với Liên minh châu Âu.
Và Liên minh châu Âu đã trở thành là thị trường xuất khẩu lớn thứ hai của Việt Nam.
Là đối tác kinh tế thương mại lớn thứ ba của Việt Nam và là nhà đầu tư nước ngoài lớn thứ tư ở Việt Nam.
Do đó, Liên minh châu Âu đóng một vai trò hết sức quan trọng trong quan hệ chính trị, kinh tế, thương mại của Việt Nam.
Và Việt Nam thì cũng ngày càng có vai trò quan trọng đối với Liên minh châu Âu trong cái chính sách của Liên minh châu Âu ra khu vực và đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đặc biệt vào ngày 12 tháng 2 năm nay theo giờ Việt Nam.
Châu Âu EP đã bỏ phiếu phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA giữa châu Âu với Việt Nam.
Việc Nghị viện châu Âu thông qua hiệp định EVFTA đánh dấu một cột mốc quan trọng trong chặng đường 30 năm phát triển quan hệ đối tác và hợp tác toàn diện giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Trong bối cảnh quốc tế có nhiều diễn biến phức tạp, việc đàm phán, ký kết và phê chuẩn hiệp định EVFTA thể hiện quyết tâm mạnh mẽ của cả.
Hai bên trong việc thúc đẩy quan hệ song phương, góp phần đưa quan hệ giữa Việt Nam và EU phát triển sâu rộng và thực chất hơn. Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ đang nổi lên.